Theo thông tin từ tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 1 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Trong hôm nay, cả nước có 14 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 293 ca, số ca còn đang điều trị là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 7.256 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 23 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.301 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 932 người.